Về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến thời điểm này đã có 7 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh phải phong tỏa hoặc là tạm ngừng hoạt động một phần do có liên quan tới các trường hợp mắc COVID-19 mới phát hiện trong đợt dịch này.
Hiện có hai bệnh viện tạm thời phong tỏa toàn bộ do phát hiện nhân viên mắc COVID-19 là Bệnh viện quận Tân Phú, 2 nhân viên, Bệnh viện Đa khoa Nam Sài Gòn, 1 nhân viên.
Bệnh viện khác đã tạm ngừng hoạt động khám bệnh ngoại trú cho người có bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2 trước đó có đến khám tại bệnh viện này, gồm Bệnh viện quận Bình Thạnh, Bệnh viện Phụ sản Mê Công, Bệnh viện Tâm thần cơ sở Lê Minh Xuân và Bệnh viện quận Gò Vấp.
Sáng ngày 4 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ghi nhận 2 ca nghi nhiễm mới tại bệnh viện FV và một trường hợp bệnh nhân từng đi khám tại bệnh viện Đức Khang, thành phố Thủ Đức.